Vào hồi 13 h ngày hôm nay, ngày 12 tháng 10, vị trí tâm bão ở khoảng 18,8 độ Vĩ Bắc, 117,6 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 610 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, giật cấp 13, bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên khoảng 350 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 25 đến 30 km và có khả năng mạnh thêm.
Từ đêm mai ngày 13 tháng 10 đến ngày 14 tháng 10, ở vùng ven biển từ Quảng Ninh đến Quảng Bình có gió mạnh dần lên cấp 6, 7, giật cấp 9.
Một số nơi ở phía bắc hoàn lưu bão có gió cấp 8, giật cấp 10 do kết hợp với không khí lạnh.
Từ chiều mai ngày 13 tháng 10 đến ngày 14 tháng 10, ở khu vực Bắc Bộ và Quảng Trị có mưa to.
Có nơi mưa rất to. Khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình có mưa rất to.
Đề phòng nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.